Theo đại diện Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình, Hà Nội, sau 5 tháng thi công, đến nay công tác tháo dỡ, phá dỡ phần diện tích công trình vi phạm trật tự xây dựng giai đoạn 2 tại công trình số 8B phố Lê Trực, phường Điện Biên đã hoàn thành.
Toàn bộ tường gạch, vách kính, sàn, dầm, cột tầng 18 được tháo dỡ, phá dỡ theo phương án được các cơ quan chức năng phê duyệt, thực hiện đúng quy định bảo đảm an toàn phòng chống cháy nổ, an toàn lao động và an toàn đối với các bộ phận kết cấu công trình còn lại.
Quá trình tháo dỡ phá rỡ được đơn vị tư vấn giám sát thi công là công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng VNT Việt Nam giám sát chặt chẽ.
Viện Khoa học Công nghệ và Kinh tế Xây dựng Hà Nội thuộc Sở Xây dựng Hà Nội thực hiện khảo sát hiện trạng các công trình liền kề, thiết lập hệ thống quan trắc biến dạng công trình trong quá trình phá dỡ, tháo dỡ.
Như vậy đến nay, việc cưỡng chế phá dỡ phần diện tích công trình vi phạm trật tự xây dựng giai đoạn 2 tại công trình này đã hoàn thành, vô hiệu hóa chức năng căn hộ ở tầng 18, bảo đảm tính răn đe nghiêm minh của pháp luật và an toàn cho công trình.